Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, chiều tối và đêm nay, mưa và rông tiếp tục bao trùm các khu vực.
Riêng Bắc Bộ có nơi mưa to, mưa rất to, đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hiện tại thì mưa lớn tại Lai Châu và Lào Cai đang gây ảnh hưởng lớn tới đời sống của người dân.
Và sau đây là tổng hợp của chúng tôi.
Trong những ngày qua trên địa bàn tỉnh Lai Châu, mưa lớn kéo dài trên diện rộng đã gây sạt lở đất ở nhiều tuyến đường giao thông.
Bước đầu đã gây thiệt hại về người.
Cụ thể, trên địa bàn huyện biên giới Phong Thổ có mưa to, đường trơn trượt, khiến một người dân ngã xuống sông Pa Nậm Cúm mất tích.
Tại huyện Tam Đường, sáng ngày 3 tháng 7, tại km số 12, tỉnh lộ 130, Thèn Xin, Mường So, địa phận xã Thèn Xin.
Đã xảy ra vụ sạt lở ta luy dương.
vùi lấp một người đang tham gia lưu thông, nhưng may mắn nạn nhân đã được cứu thoát.
Thời gian tới khu vực Lai Châu vẫn tiếp tục có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 50 mm.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất là rất cao tại các huyện Mường Tè, Sinh Hồ, Phong Thổ, Tam Đường.